Nếu như những đợt tuyên truyền phổ biến về những quy định khai thác thủy sản và trang bị kiến thức về tìm kiếm cứu nạn trên biển, tạo điều kiện thuận lợi giúp cho ngư dân yên tâm bám biển, thì hoạt động cảnh sát biển tặng cờ Tổ quốc cho các phương tiện vươn khơi không chỉ tiếp thêm ý chí, niềm tin cho bà con ngư dân mà còn góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Đảo Bạch Long Vĩ, nơi tàu cá của ngư dân các tỉnh thành đánh bắt trên vịnh Bắc Bộ tập trung về tránh trú bão, tiếp nhiên liệu, mua bán thủy hải sản, nghỉ ngơi hay sửa chữa ngư lưới cụ sau nhiều ngày lênh đênh. Đây cũng là nơi mà lực lượng cảnh sát biển có thể tiếp cận nhanh nhất và nhiều ngư dân nhất.

Như các đồng chí đã biết là do cái dịch Covid-19 cho nên là các hoạt động mà đến với ngư dân, đến với cái vùng đảo tiền tiêu cũng gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên đây là cái thời điểm chúng tôi xác định là cái thời điểm rất tốt, rất phù hợp để chúng tôi sẽ đẩy mạnh, tăng cường công tác tuyên truyền, hỗ trợ đồng bào ngư dân ở đánh bắt ở vùng biển xa và các cái vùng đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Đồng hành với ngư dân là mục đích những chuyến đi.
Của các tàu cảnh sát biển đến các huyện đảo, xã đảo, đến từng âu tàu, tiếp cận với nhiều nhất những ngư dân đang ngày đêm bám biển.
Đó cũng là cách nhanh nhất để lực lượng cảnh sát biển đưa kiến thức pháp luật, các quy định về đánh bắt hải sản đến ngư dân để họ nắm được và tuân thủ mỗi khi ra khơi.